Ngoại trưởng Ai Cập Sameh Shoukry ngày 4 tháng 4 tuyên bố các nước Ả Rập sẵn sàng làm trung gian hòa.
Giải giữa Moscow và Kiev để có thể ngừng ngay chiến dịch quân sự đặc biệt của Nga tại Ukraine.
Theo người đứng đầu ngành ngoại giao Ai Cập, các nước Ả Rập mong muốn làm trung gian hòa giải giữa.
Moscow và Kiev nhằm bắt đầu xây dựng lòng tin và mở đường cho giải pháp chính trị bền vững trong.
Cuộc khủng hoảng này. Ông Shukri khẳng định giải pháp chính trị giữa Nga và Ukraine cần đạt được.
Trên cơ sở tôn trọng luật pháp quốc tế, hiến chương Liên Hợp Quốc và chủ quyền của các quốc gia.
Nhóm liên lạc AL kêu gọi các bên liên quan ngừng leo thang căng thẳng và các hành động quân sự.
Ngay lập tức theo đuổi giải pháp hòa bình và ngoại giao dựa trên đối thoại.
Các đại diện của AL cũng trao đổi với phía Nga về cách thức khắc phục hậu quả kinh tế của cuộc.
Khủng hoảng và đảm bảo khủng hoảng không gây tổn hại cho người dân trong khu vực và trên thế giới.
Thưa quý vị, trong những ngày gần đây có nhiều ý kiến xoay quanh vấn đề thi học sinh giỏi. Nhiều.
Người cho rằng các cuộc thi học sinh giỏi góp phần tìm kiếm nhân tài và góp phần thúc đẩy phong trào.
Dạy tốt học tốt. Tuy nhiên, ở chiều ngược lại, nhiều chuyên gia lại cho rằng kỳ thi học sinh giỏi.
Đã lỗi thời và không còn tác dụng trong bối cảnh giáo dục mới. Vâng, vậy nên giữ hay bỏ các kỷ
Thi học sinh giỏi và nếu giữ thì cần phải tổ chức như thế nào cho phù hợp? Và để trả lời cho những.
Câu hỏi này trong chuyên mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, chúng tôi đã có cuộc trao đổi với.
Tiến sĩ Lê Thống Nhất, một người có nhiều năm nghiên cứu trong lĩnh vực giáo dục. Mời quý vị cùng theo dõi.
Nêu quan điểm về vấn đề này, nhiều chuyên gia cho rằng nên bỏ các kỳ thi học sinh giỏi bởi nền giáo.
Dục nước nhà hiện nay đang có sự bất cập, như học sinh phổ thông vẫn còn tình trạng học nhồi nhét.
Kiến thức, chạy theo thi cử, thành tích dẫn đến học lệch, học chuyên sâu một môn khi còn quá sớm. Điển.
Hình cho mặt trái đó chính là nỗ lực ôn luyện để tham gia kỳ thi học sinh giỏi các cấp, cách thi đơn môn.
Học lệch, học tủ sẽ không đánh giá được con người toàn diện. Trong khi đó, mục tiêu giáo dục phổ.
Thông mới là phát triển toàn diện phẩm chất và năng lực người học. Giáo sư tiến sĩ Phạm Tất.
Song, nguyên Phó Chủ tịch Hội Khuyến học Việt Nam cho rằng muốn duy trì danh hiệu học sinh giỏi phải.
Có tiêu chuẩn và tiêu chuẩn đó cần gắn liền với đời sống, không chỉ giỏi trên giấy tờ. Bên cạnh đó.
Theo số liệu công bố của Bộ Giáo dục và Đào tạo ngày 26 tháng 3 vừa qua, kết quả thi học sinh giỏi quốc gia.
Học phổ thông năm học 2021-2022 cho thấy 94% học sinh giỏi quốc gia thuộc.
Trường chuyên, năng khiếu. Chính vì vậy, nhiều người cho rằng đây là một kỳ thi không phải dành.
Cho số đông mà chỉ dành cho hệ thống các trường chuyên. Vâng, đầu tiên thì xin được cảm ơn ông đã.
Dành thời gian cho truyền hình Công an Nhân dân. Thưa ông, được biết rằng trước đây.
Ông từng là một trong những người đã tham gia rất nhiều kỳ thi học sinh giỏi và đạt được những giải cao. Vậy.
Thì cá nhân ông có thể cho biết những kỳ thi học sinh giỏi thì có ý nghĩa như thế nào đối với các em?
Học sinh ạ? Tôi là người đã từng thi học sinh giỏi cấp 2, đấy, rồi thi học sinh giỏi miền Bắc vì khi đó.
Ta chưa thống nhất Nam Bắc. Và cũng được giải. Thì có thể nói rằng là lúc bấy giờ các kỳ thi.
Giỏi nó là một cái động lực để cho chúng tôi học tập và không phải là các kỳ thi học sinh.
Chính thức mà chỉ cần một kỳ thi trên tạp chí Toán Tuổi Trẻ thôi.
Thì đã là động lực rất là mạnh mẽ để mà các em học sinh đam mê môn toán hơn và thậm chí là.
Qua cái kỳ thi mà phát hiện ra những học sinh có năng khiếu ấy, thì chúng ta đã tạo điều kiện được.
Những em hoàn cảnh rất khó khăn thì được vào học các cái lớp năng khiếu rồi các cái lớp chuyên.
Thậm chí có học bổng. Thì như vậy phải nói là cái mặt tích cực của các kỳ thi này nó tạo động lực.
Không phải chỉ cho trò đam mê hơn mà bản thân người thầy ấy cũng phải rèn luyện tất cả những cái.
Yếu tố về nghề nghiệp, về kiến thức.
Để mà nâng cao trình độ nghề nghiệp của mình thì đấy là cái yếu tố rất tích cực.
Qua những cái chia sẻ của ông thì chúng tôi có thể cảm nhận được rằng là các kỳ thi học sinh giỏi thì có ý nghĩa.
Rất lớn trong việc là khích lệ cho các em học sinh là có thể phấn đấu nhiều hơn, đúng không ạ?
Tuy nhiên rằng trong thời gian gần đây thì có rất nhiều ý kiến cho rằng là các kỳ thi học sinh giỏi.
Hiện nay đã có nhiều biến tướng, nó không còn mang được những cái ý nghĩa tích cực như trước đây.
Vậy thì cá nhân ông cảm nhận ra sao về những cái ý kiến này ạ?
Điều này thì thực ra mà nói là thì ta cứ nói.
Cụ thể mà cái kỳ thi mà duy nhất còn đang tồn tại mà dưới sự quản lý của ngành giáo dục.
Đó là kỳ thi học sinh giỏi quốc gia hàng năm cho các bộ môn.
Trước đây nó chỉ có mấy môn thôi và sau này chúng ta mở rộng ra rất là nhiều môn.
Thì có thể nói rằng là phải hơn chục năm gần lại đây thì tôi cũng chứng kiến một cái sự gọi là.
Gọi là chạy đua hình như là quá mức.
Thí dụ là chẳng hạn như là các tỉnh ở những cái nơi điều kiện cũng khó khăn và xa xôi.
Thì phải đưa đội tuyển về Hà Nội để mà mời các thầy luyện luyện thêm.
Thì không phải là tỉnh nào cũng có thể làm được việc ấy.
Và tôi biết được rằng không phải là họ chỉ chi tiêu tiền ngân sách đâu.
Đấy, mà rất nhiều những cái chuyến đi mà phải ra Hà Nội luyện như vậy.
Là có cả đóng góp của phụ huynh và có cả các nhà tài trợ.
Và tôi biết được rằng là có những trường chuyên nói với tôi rằng là nếu như mà năm tới ấy.
Mà số giải mà bị tụt đi và không hơn được.
Thì thậm chí kể cả chuyện đầu tư xây dựng trường chuyên cũng có thể bị ảnh hưởng.
Thì rõ ràng là như vậy là cái sức ép này là có thể là từ các ủy ban tỉnh.
Và chúng ta biết được rằng là cho đến bây giờ thì theo theo dõi của tôi.
Thì các trường chuyên được đầu tư xây dựng rất là khang trang.
Thậm chí có những trường còn hơn cả quốc tế.
Nhưng cái rất dở là chúng ta lại cứ chạy đua theo giải. Đấy.
Và nếu mà chạy đua theo giải thì theo tính toán của tôi ấy,
Thì một cái trường chuyên như vậy.
Mình mở được nhiều lớp chuyên như vậy.
Thì chỉ có một 10% là có thể nghĩ đến giải thôi.
Còn lại 90% nữa thì mục tiêu là gì?
Mục tiêu là gì?
Thế nếu như mục tiêu chỉ là thi đại học, đúng không ạ?
Thì rõ ràng chúng ta đầu tư vào trường chuyên tốn kém đến như vậy.
Mà chỉ là chẳng qua lại là một nơi luyện thi đại học cho các em thì nó quá phí.
Như ông vừa chia sẻ thì các kỳ thi học sinh giỏi thì đa phần số giải thưởng.
Thì đều thuộc về các em học sinh trường chuyên.
Như vậy là kỳ thi này chỉ dành cho trường chuyên.
Và không phải là số đông các em học sinh của tất cả các trường khác có thể tham gia.
Cũng như là những cái kỳ thi này thì đang thiếu sự minh bạch.
Vậy thì cá nhân ông đánh giá sao về ý kiến này ạ?
Có thể nói tức là cũng không phải là tất cả các cái kỳ thi đã tổ chức.
Là đều có ý kiến của dư luận.
Nhưng cũng có những kỳ thi, thậm chí không phải là kỳ thi giỏi.
Và kỳ thi chọn đội tuyển chẳng hạn là kỳ thi mà cũng sát hạch rất là mạnh. Đấy.
Thì một vài năm cũng có những cái xì xào.
Bởi vì người ta thấy rằng là có hiện tượng.
Đấy, người ta không tin được, thí dụ thế.
Vì chúng ta hình dung rằng là.
Khi mà chúng ta chọn đội tuyển, đúng không?
Chọn để tuyển 6 em đi thi môn toán quốc tế thôi.
Thế tự dưng chẳng hạn một cái địa phương nào đó.
Tức là có hai em điểm cao.
Thì bắt đầu ta nghi, người ta nghi.
Và như vậy thì có nghĩa là gì?
Là người ta chỉ có thể nói được một điều.
Là những em đó có thể, đúng không, được luyện một cách đặc biệt gì đó.
Để có thể trúng tủ được.
Thì như vậy nếu như mà đề thi mà lại để cho học sinh trúng tủ.
Thì tôi nghĩ là.
Đề thi là chưa ổn.
Như vậy có nghĩa là trong quy trình làm đề thi.
Anh phải đảm bảo được sự minh bạch.
Tôi nghĩ rằng hội đồng ra đề thi có thể mở rộng.
Có thể là chuyên gia của các nước nữa.
Có thể tham gia vào.
Để chúng ta thấy một cái sự vô tư hơn, minh bạch hơn chẳng hạn.
Đấy, rồi chẳng hạn như là vừa rồi cũng có những ý kiến.
Tại sao bộ lại không công bố đáp án?
Thì tôi nghĩ rằng là tất cả những cái chuyện.
Tất cả các nước thi học sinh giỏi xong là công bố đáp án.
Thậm chí còn in một quyển.
Thí dụ trước đây các cái kỳ thi của Nga chẳng hạn.
Là tạp chí đăng ngay.
Tạp chí là ngay.
In thành quyển luôn, đáp án luôn.
Thí dụ như là môn toán thì tạp chí Toán Tuổi Trẻ thông thường là đăng cái đáp án.
Các cái đáp án.
Nhưng mà các môn khác thì hình như là cũng không thấy công bố đáp án ở đâu cả.
Đấy, thì tôi nghĩ rằng là chúng ta cần rà soát lại.
Quy trình xem có sơ hở gì không.
Trong chấm thi thì là.
Là cũng có những quy trình để mà không gian lận được rồi.
Đấy, tuy nhiên rằng là cái nguy hiểm nhất.
Là có thể gian lận ngay từ đề thi.
Đề thi có thể hở hoặc có thể làm tạo điều kiện cho một số nơi trúng tủ.
Và cuộc kỳ thi nó sẽ trở thành không công bằng.
Vâng, với những cái trải nghiệm của bản thân cũng như là việc.
Nghiên cứu về công tác giáo dục của các nước trên thế giới.
Thì cá nhân ông cho rằng chúng ta nên giữ hay bỏ các kỳ thi học sinh giỏi hiện nay ạ?
Tôi nghĩ rằng là nếu quan niệm các kỳ thi học sinh giỏi.
Mà ngoài kỳ thi học giỏi quốc gia ra.
Nó như các sân chơi, nó giống như là kỳ thi giỏi 30 tháng 4.
Của các tỉnh miền Nam làm và bây giờ họ mời cả miền Bắc tham gia.
Nó là các sân chơi.
Sân chơi để làm gì?
Một là các em có thể thể hiện các em có thêm động cơ để học tập, đúng không?
Và qua đó chúng ta có phần nào đó, kể cả bố mẹ rồi thầy giáo.
Có thể phát hiện ra những cái khả năng của các em.
Thì tôi nghĩ là tốt.
Tuy nhiên tất cả mọi điều ấy chúng ta phải chặn được tất cả các biến tướng.
Và những người mà tổ chức các kỳ thi này.
Là luôn luôn, kể cả Bộ Giáo dục Đào tạo, kỳ thi của Bộ Giáo dục Đào tạo.
Thì cũng phải xem là có những điều gì mình làm chưa tốt thì mình phải hạn chế.
Còn tôi rất chống cái chuyện là chúng ta không quản lý được, đúng không?
Không chống được biến tướng và chúng ta bỏ.
Và nếu như vậy chúng ta không còn một cái gì để kích thích.
Cái sự ham học cũng như là nhiệt tình giảng dạy của các thầy cô.
Vâng, như ông vừa chia sẻ thì chúng ta nên giữ các kỳ thi học sinh giỏi.
Với điều kiện là phải ngăn chặn được những cái biến tướng của nó.
Vậy thì theo ông chúng ta sẽ cần phải làm gì ạ?
Cái biến tướng đầu tiên là kể cả động cơ từ phụ huynh.
Con có thể không có năng lực.
Nhưng mà cứ nghĩ rằng là nếu như mình tìm được những thầy giỏi, đúng không?
Và nó học tăng lên là nó có thể đạt được, thì như vậy làm khổ con.
Như vậy là cái nhận thức đầu tiên ấy, trong xã hội phải là từ phụ huynh.
Và nếu phụ huynh đã chuẩn rồi thì thực ra mà nói không nhà trường nào.
Không đơn vị giáo dục nào có thể ép học sinh đi thi học sinh giỏi được.
Thì cái đấy là đầu tiên.
Thứ hai nữa là để mà người ta có thể hiểu nhầm ấy.
Chỉ có nghĩa là sự minh bạch cũng như quy trình để tổ chức một kỳ thi.
Cần phải rất rõ ràng.
Làm sao để người ta tin vào sự công bằng.
Và người ta cảm thấy rằng là không bằng một con đường nào có thể thay đổi, đúng không?
Con mình ấy, đúng không?
Bằng chạy trọt hay là bằng tăng cường học lên để có thể đạt được giải.
Khi nào nó chỉ là sân chơi, đúng không?
Thử thách trí tuệ của học sinh.
Nó không phải là cuộc thi của người lớn.
Thì khi đó tất cả các yếu tố biến tướng sẽ mất.
vâng một lần nữa thì chúng tôi xin được cảm ơn những chia sẻ của ông trong chương trình ngày hôm nay